Từ diện tích chuyên canh cấy lúa kém hiệu quả, nhiều năm trở lại đây, bà con xã Đoàn Kết.
Huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã chuyển đổi đất ruộng sang đào ao thả cá, nuôi thủy sản.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao, giúp nhiều hộ dân có thu nhập ổn định.
Gia đình anh Đặng Văn Tuyền ở thôn Tòng Hóa, xã Đoàn Kết những năm trước đây kinh tế gặp rất.
Nhiều khó khăn, toàn bộ diện tích cấy lúa của gia đình nằm ở vùng trũng, mỗi năm chỉ cấy được.
Một vụ lúa. Nhờ mạnh dạn chuyển đổi, anh đã đào 6 sào ao thả cá, mỗi năm cho thu nhập hàng trăm triệu đồng.
Trước kia cái diện tích ở khu vực này là cái khu vực là đồng chiêm trũng. Một năm thì cấy hiệu quả được một vụ thôi.
Thế cho nên là từ những năm 2005 có quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh và họp bàn của nhân dân ấy thì cho toàn bộ.
Khu vực này là chuyển đổi mô hình từ cấy lúa sang đào ao thả cá và lập trang trại.
Chăn nuôi trồng cây ở trên bờ. Đấy. Thì qua quá trình làm đến nay đã được 13 năm rồi. Thì so với hiệu quả so với ngày xưa thì quá cao, đấy, gấp 5-7 lần những thời điểm giá cả như bây giờ. Xã Đoàn Kết hiện có 240 hộ nuôi trồng thủy sản trên diện tích gần 90 hectare.
Trung bình mỗi năm cho thu nhập trên 50 triệu đồng một hộ. Để các hộ gia đình chăn nuôi hiệu quả.
Hợp tác xã nuôi trồng thủy sản xã Đoàn Kết thường xuyên phổ biến kỹ thuật chăn nuôi và phòng chống dịch bệnh cho.
Cá, vì vậy năng suất và chất lượng cá nuôi luôn đảm bảo.
đối với xã đoàn kết đã thành lập một khu thủy sản tập trung ở đó kể từ năm hai nghìn năm đến nay
Đối với lại bà con trong cái khu vực nuôi trồng thủy sản thì áp dụng khoa học kỹ thuật vào chăn nuôi là tương đối là hiệu quả cao. Thì đối với lại xã Đoàn Kết đã thành lập một cái khu thủy sản tập trung ở đó, thì kể từ năm 2005 đến nay, đối với bà con nông dân ở đó là đã đào ao, nuôi thả cá và chăn nuôi trên bờ với cái diện tích mỗi một gia đình.
Khoảng chừng từ 1 mẫu rưỡi cho đến 2 mẫu. Thế và theo như đánh giá của chúng tôi thì hàng năm thu nhập.
Bình quân đầu người ở khu vực xã Đoàn Kết.
Chuyển đổi đó là thu nhập cao gấp 2 đến 3 lần so với lại những khu vực khác. Chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi những khu vực kém hiệu quả là một trong những hướng đi đúng đắn trong sản xuất chăn nuôi, góp phần phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo tại địa phương.